Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế và Trạm Cảnh sát Giao thông Quốc lộ 14 Công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành thống kê, lập biên bản xử lý và tạm giữ toàn bộ số hàng lậu với số lượng hơn 26.000 sản phẩm hàng hóa, hàng tiêu dùng các loại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa nhập lậu.